Cảng Constanta của Romania bên bờ Biển Đen công bố số liệu cho thấy Ukraine đã vận chuyển 9,2 triệu tấn ngũ cốc qua cảng này trong 8 tháng đầu năm nay, vượt khối lượng ngũ cốc vận chuyển của cả năm trước.
Ukraine là nước xuất khẩu ngũ cốc lớn thứ tư trên thế giới vì các cảng biển của Ukraine bị phong tỏa do xung đột. Nước này phải vận chuyển ngũ cốc bằng đường sắt đến khu vực biên giới phía Tây hoặc qua các cảng trên sông Danube.
Sang Rumani. Hiện cảng Constanta của Rumani trên Biển Đen là tuyến xuất khẩu thay thế lớn nhất của Ukraine. Năm ngoái, 8,6 triệu tấn ngũ cốc của Ukraine đã rời cảng này.
Romania đặt mục tiêu tăng gấp đôi lượng ngũ cốc Ukraine được vận chuyển qua cảng Constanta trong những tháng tới, đặc biệt là qua tuyến sông Danube.
Qua đó, khối lượng ngũ cốc Ukraine xuất khẩu qua cảng Constanta có thể đạt mức 4 triệu tấn một tháng trong thời gian tới.